Mắt thì qua cái quá trình mà được sự giúp đỡ hỗ trợ của các nhà tài trợ ấy, thì về phía nhà trường nhìn nhận thấy như này.
Thứ nhất là bản thân em cũng đã có nhiều tự tin hơn trong cái quá trình học tập.
Cũng đã giúp đỡ rất nhiều em trong cái việc học tập cũng như là tự tin trong cái cuộc sống của bản thân em.
Ở xã Thượng Nông, huyện Na Hang, còn có cậu bé Vi Trọng Minh, thôn Nà Tà, không may bị sập mi mắt, không nhìn được.
Gia đình thì khó khăn nên không có điều kiện đưa em đi chữa trị.
Năm 2017, nhờ có quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh hỗ trợ trên 4 triệu đồng, ca phẫu thuật sập mi lần 1 được hoàn thành, mở ra hy vọng cho cậu bé này.
Mong muốn của gia đình là được Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh và các nhà hảo tâm tiếp tục hỗ trợ để em được phẫu thuật mắt lần hai, có được đôi mắt sáng như các bạn bè cùng trang lứa.
năm hai nghìn mười bảy nhờ có quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh và các nhà hảo tâm tiếp tục hỗ trợ để em được phẫu thuật mắt lần hai có được đôi mắt sáng như các bạn bè cùng trang lứa
4 năm trước, cậu bé Sùng Ngọc Thiện, thôn Ngòi Khù, xã Đạo Viện, huyện Yên Sơn, chào đời trong niềm vui và hạnh phúc của bố mẹ và gia đình.
Nhưng rồi đôi mắt của em cứ ngày một mờ dần đi.
Vợ chồng anh Sùng Xeo Chòa đã đưa con đi khám tại bệnh viện.
Cuộc sống hàng ngày đã bộn bề khó khăn, nay lại thêm gánh nặng khi bác sĩ thông báo em bị đục thủy tinh thể.
Nếu không phẫu thuật kịp thời, sẽ không có hy vọng nhìn thấy ánh sáng.
Đang trong vòng luẩn quẩn thì gia đình em nhận được thông báo của Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện.
Em được Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh hỗ trợ hoàn toàn kinh phí phẫu thuật đục thủy tinh thể.
Giờ đây, cậu bé Sùng Ngọc Thiện đã nhìn thấy được ánh sáng nhờ những tấm lòng nhân ái.
Với phương châm chung tay vì trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những năm qua, các cấp các ngành, các địa phương trong tỉnh, các tổ chức hội đoàn thể đã phối hợp với các cơ quan đơn vị.
Triển khai nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực để chia sẻ, động viên, giúp đỡ trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Vượt qua khó khăn, vươn lên trong cuộc sống.
Để hoạt động trợ giúp đạt hiệu quả, bên cạnh nguồn ngân sách hỗ trợ của tỉnh, công tác xã hội hóa được đẩy mạnh.
Vận động sự đóng góp hỗ trợ của các tổ chức đơn vị, doanh nghiệp.
Ngoài chương trình mổ tim miễn phí, chương trình Nụ cười cho em, thì chương trình khám mổ đục thủy tinh thể miễn phí được triển khai.
Đã giúp đỡ cho nhiều trẻ em nghèo ở vùng sâu vùng xa không có điều kiện đi khám chữa bệnh.
Nhờ sự quan tâm chia sẻ của cả cộng đồng, trong đó Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh là cầu nối của những tấm lòng nhân ái.
Nên đã có rất nhiều hoạt động thiện nguyện được diễn ra tại các địa phương trong tỉnh.
Nhiều trẻ em nghèo đã tìm lại được ánh sáng và nhìn thấy những người thân yêu của mình.
Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Na Hàng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện Na Hàng là chỉ đạo.
Ủy ban các xã, thị trấn và trạm y tế.
Để tuyên truyền đến các hộ gia đình có các cháu mà bị khuyết tật để đến khám.
Sàng lọc để đảm bảo đúng đối tượng, duy trì cái vận động.
Các nhà tài trợ để đến giúp đỡ Na Hàng, tạo cho các cháu để khám và chữa bệnh cho các cháu.
Những năm qua, bằng các nguồn lực vận động cùng sự hỗ trợ từ ngân sách nhà nước.
Mỗi năm, trên địa bàn tỉnh có hàng.
Trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn được trợ giúp.
Là tỉnh đầu tiên trong cả nước được triển khai chương trình khám, tư vấn về bệnh tim mạch, lồng ngực miễn phí.
Nằm trong chương trình Vì một trái tim khỏe.
Hàng năm, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang đã phối hợp với các địa phương.
Bệnh viện Đa khoa Tuyên Quang tổ chức các đợt khám sàng lọc bệnh miễn phí cho hàng trăm trẻ em.
Tại các xã vùng sâu vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
100% trẻ bị khuyết tật, các bệnh về mắt hay bị bệnh tim bẩm sinh được chỉ định phẫu thuật.
Đều được Quỹ Bảo trợ trẻ em tỉnh hỗ trợ kinh phí đi lại, chi phí thực hiện phẫu thuật.
Qua đó đã góp phần giảm bớt những khó khăn về kinh phí cho những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Mở ra cơ hội để các em được chữa bệnh, xóa đi mặc cảm của bản thân và hòa nhập cộng đồng.
Không chỉ thực hiện chương trình khám, tư vấn và phẫu thuật miễn phí cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Các cấp các ngành ở Tuyên Quang còn luôn quan tâm và chú trọng tới công tác chăm sóc giáo dục trẻ.
Nhất là trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Tạo điều kiện để các em được sống, học tập và rèn luyện trong môi trường tốt nhất.
Hàng năm các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đều tham gia ủng hộ quỹ vì trẻ thơ tỉnh Tuyên Quang với số tiền trên 3 tỷ đồng.
Từ nguồn quỹ này, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh đã trích để thăm hỏi, tặng quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em nghèo vượt khó, trẻ em đạt thành tích cao trong học tập và thực hiện các chương trình phẫu thuật miễn phí cho hàng trăm trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh.
Trẻ khuyết tật vận động, sứt môi, hở hàm ếch.
100% trẻ em dưới 5 tuổi ở Tuyên Quang đều được cấp thẻ bảo hiểm y tế, được chăm sóc, khám chữa bệnh miễn phí.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, các đơn vị, hội đoàn thể, trong đó có Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh.
Luôn chú trọng đổi mới hình thức vận động, duy trì mối quan hệ mật thiết.
Với những nhà tài trợ thường xuyên và chủ động tiếp cận các nhà tài trợ có tiềm năng.
Đồng thời thực hiện vận động thường xuyên liên tục, giới thiệu, cung cấp thông tin, địa chỉ cần hỗ trợ.
Một cách nhanh chóng, chính xác đến nhà tài trợ, giúp nhà tài trợ có giải pháp hỗ trợ phù hợp.
Như ở điểm trường mầm non Khao Tràng, xã Hồng Thái, huyện Na Hàng.
Nhờ có sự ủng hộ giúp đỡ của các đơn vị doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Mà nhà lớp học được đầu tư khang trang với đầy đủ trang thiết bị.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu dạy và học của giáo viên và học sinh nhà trường. Đảng bộ xã Hồng Thái cũng đã phối hợp thực hiện rất là tốt về cái chương trình vận động và xã hội hóa, để đặc biệt là xây dựng cái trường mầm non cho cái lớp trẻ cho vào học trong những năm gần đây.
Dù đã có nhiều việc làm thiết thực, quan tâm chăm lo cho trẻ em.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều những trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang cần sự chung tay chia sẻ của cộng đồng.
Và Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Tuyên Quang đang tiếp tục cuộc hành trình.
Mang lại nụ cười, niềm vui cho trẻ em trong tỉnh.
Đặc biệt là trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tháng 10 năm 2017, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh tiếp tục là cầu nối.
Để đưa các nhà hảo tâm đến với các thôn bản vùng sâu vùng xa.
Vùng đặc biệt khó khăn trong tỉnh, nơi đang rất cần sự chung tay chia sẻ của cộng đồng.
Một trong số địa phương trên hành trình nối dài tấm lòng nhân ái.
Của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh. Đó là thôn Bản Lá, xã Sinh Long, huyện Na Hàng.
Tại điểm Trường Lẻ, thôn Bản Lá, cách trung tâm xã 10 km.
Nhưng phải đi mất 2 giờ đồng hồ vượt đường rừng.
Nơi đây đang có 5 giáo viên với 4 lớp học từ mầm non đến lớp 5.
Trong đó có 2 lớp ghép với 34 học sinh.
Lớp học xuống cấp nghiêm trọng, trang thiết bị phục vụ công tác dạy và học.
Ở điểm trường Bản Lá thì thiếu thốn.
Mong muốn của thầy cô giáo và bà con trong thôn là có được một lớp học khang trang.
Sạch sẽ để trẻ em thôn Bản Lá được học tập trong điều kiện tốt hơn.
Niềm vui đã đến với bà con thôn Bản Lá khi mà thông qua Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam.
Tổ chức hữu nghị Việt Nam tại Singapore đã hỗ trợ đầu tư nguồn kinh phí.
Để xây dựng điểm trường Bản Lá.
Lễ khởi công xây dựng trường tổ chức ngay trong những ngày đầu tháng 6.
Tháng hành động vì trẻ em năm 2018 đã mang lại niềm vui, niềm hy vọng mới.
Cho các thầy cô giáo, học sinh và bà con thôn Bản Lá.
Thời gian tới, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động, sự ủng hộ của các đơn vị cá nhân, tạo thêm nguồn lực để hỗ trợ kịp thời.
Cho trẻ em nghèo, trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để xây dựng môi trường.
Sống an toàn, lành mạnh, tạo điều kiện cho các em phát triển toàn diện.
Cả về thể lực và tinh thần.
Trên những hành trình mới, vì mục tiêu mang lại niềm vui, niềm hạnh phúc.
Cho trẻ em nghèo, Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang.
Tiếp tục là cầu nối của những tấm lòng nhân ái, sự chung tay góp sức.
Của cộng đồng và xã hội chính là tiền đề quan trọng để trẻ em nghèo.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có một tương lai tươi sáng.
Một cuộc sống mới tốt đẹp hơn.
Sự Tuyên Quang chung tay chăm lo cho trẻ em nghèo do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện, phát trên chuyên mục trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn và xin kính chào tạm biệt.